Thưa quý vị, nhu cầu toàn cầu suy giảm và lãi suất quốc tế cao đã tác động đến tăng trưởng của Việt Nam trong năm 2022.
Tuy nhiên, việc chuyển hướng nhanh chóng sang chính sách tiền tệ hỗ trợ tăng trưởng và đầu tư công quy mô lớn.
Là một trong những biện pháp then chốt được thực hiện để duy trì phục hồi tăng trưởng trong năm 2020.
Đó là dự báo của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB trong buổi họp báo về triển vọng kinh tế Việt Nam được tổ chức vào sáng nay.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB giữ nguyên dự báo trước đó về tăng trưởng kinh tế Việt Nam trong năm nay.
Bất chấp những bất ổn kéo dài từ môi trường bên ngoài.
Kinh tế Việt Nam được kỳ vọng đạt mức tăng trưởng 6% trong năm 2024 và 6,2% trong năm 2025.
Thách thức đối với kinh tế Việt Nam là sức ép cạnh tranh trong thị trường xuất khẩu.
Chịu ảnh hưởng nặng nề bởi những khó khăn trong kinh tế năm ngoái.
Nền kinh tế cần thay đổi những chính sách trong thu hút đầu tư vào nông nghiệp.
Xuất nhập khẩu để có sự cải thiện trong thu hút vốn đầu tư trong năm nay.
Để thúc đẩy tăng trưởng, cần có các biện pháp mạnh mẽ hơn để giải quyết sự phụ thuộc.
Vào ngành công nghiệp chế biến xuất khẩu của các doanh nghiệp FDI và tín dụng ngân hàng.
Mối liên kết lỏng lẻo giữa các ngành công nghiệp chế biến xuất khẩu và phần còn lại của nền kinh tế.
Cũng như các rào cản pháp lý phức tạp đối với doanh nghiệp.
Thưa quý vị, sáng nay, ngài Julien Guerrier, đại sứ.
Trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam và đoàn đại sứ các nước thành viên.
Liên minh châu Âu EU đã đến thăm và làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là cơ hội để Đà Nẵng không những tiếp cận toàn diện về mặt ngoại giao đối với đại sứ các nước EU.
Mà còn là dịp để trình bày các tiềm năng, nhu cầu hợp tác trên các lĩnh vực.
Và các dự án kêu gọi đầu tư trọng điểm của thành phố.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Trần Chí Cường mong muốn.
Các ngài đại sứ sẽ trở thành cầu nối giúp phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác.
Giữa các nước khối EU và thành phố Đà Nẵng trên các lĩnh vực, đặc biệt là du lịch và phát triển cảng.
Kêu gọi các nhà đầu tư từ EU đến khảo sát môi trường đầu tư và tìm kiếm khả năng kinh doanh tại Đà Nẵng.
Thay mặt phái đoàn Liên minh châu Âu, Đại sứ Julien Guerrier hy vọng thời gian tới.
Hai bên sẽ tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác phát triển, đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục làm cầu nối.
Để thúc đẩy sự giao lưu, hợp tác thiết thực giữa các quốc gia thành viên trong Liên minh châu Âu với thành phố Đà Nẵng. Thưa quý vị, ngân sách dành cho đầu tư công năm 2024 là 657.000 tỷ đồng. Nếu giải ngân.